Sau 3 ngày xét xử phúc thẩm, chiều nay Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đã tuyên án phúc thẩm đối với 12 bị cáo có đơn kháng cáo trong vụ án xảy ra tại công ty gang thép Thái Nguyên Tisco.
Tòa phúc thẩm chấp nhận một phần đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt cho ba bị cáo.
Trong đó hai bị cáo Đậu Văn Hùng, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam VNS.
Và Hoàng Ngọc Diệp, nguyên thành viên Hội đồng Quản trị Tisco.
Được cho hưởng án treo vì đã khắc phục toàn bộ hậu quả.
Trước đó, theo bản án sơ thẩm, bị cáo Đậu Văn Hùng bị tuyên 3 năm tù và Hoàng Ngọc Diệp bị tuyên 2 năm tù.
Bị cáo Uông Sĩ Bính, nguyên Phó trưởng phòng kế toán thống kê tài chính Tisco.
Được giảm 6 tháng tù, trước đó bị cáo bị tuyên án sơ thẩm 2 năm tù.
Đối với 9 bị cáo còn lại và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Tòa phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo, giữ nguyên bản án sơ thẩm.
Do các bị cáo chưa khắc phục được một nửa số tiền bồi thường thiệt hại.
Còn tại Lâm Đồng, sau một ngày xét xử, chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên các mức án.
Với các tội danh đối với 5 bị cáo trong hai nhóm hỗn chiến tại thôn 15, xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm.
Xảy ra mâu thuẫn trong việc cho vay nợ lẫn nhau.
Ngày 31 tháng 1 năm 2019, nhóm của Vũ Văn Thi đã đến gặp nhóm của Phạm Văn Đạo để giải quyết mâu thuẫn.
Hậu quả làm ba người bị thương tích từ 38 đến 61%.
Tại phiên tòa, các bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội, căn cứ hành vi của từng đối tượng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Vũ Văn Tiến 14 năm tù về tội giết người, Phạm Văn Phúc 4 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Các bị cáo Vũ Văn Toàn, Vũ Văn Phong và Phạm Văn Đạo bị tuyên phạt từ 3 tháng tù đến 3 năm tù.
Cùng tội danh gây dối trật tự công cộng.
Ngoài ra, các bị cáo còn phải bồi thường tiền điều trị, tổn hại về tinh thần và vật chất do từng đối tượng đã gây ra.
Hỏa hoạn bất ngờ xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại một căn nhà 4 tầng trên đường Trần Hưng Đạo.
Phường 2 quận 5 thành phố Hồ Chí Minh. Cảnh sát đã có mặt kịp thời để giải cứu và hướng dẫn 8 người xuống nơi an toàn.
Khoảng 10 giờ sáng nay, lửa bất ngờ bùng phát từ khu vực tầng trên cùng của căn nhà số 404 đường Trần Hưng Đạo.
Đây là nhà ở kết hợp kinh doanh ở tầng trệt. Phát hiện vụ việc, lực lượng tại chỗ nỗ lực dùng bình chữa cháy.
Để dập lửa và hô hoán để những người ở trong thoát ra ngoài.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng đã lập tức có mặt, dùng xe thang chuyên dụng giải cứu hai người.
Hướng dẫn 6 người thoát nạn bằng thang bộ đến nơi an toàn để nhân viên y tế chăm sóc sức khỏe.
Ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn sau khoảng 30 phút, không để cháy lớn cháy lan sang những căn nhà cao tầng lân cận.
Nguyên nhân và thiệt hại do cháy gây ra đang được làm rõ.
Tòa án nhân dân tỉnh Hậu Giang đã xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Tồn.
Sinh năm 1970, trú tại ấp So Đũa Lớn, xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, 5 năm 6 tháng tù giam về tội giết người.
Vào ngày 3 tháng 6 năm 2021, Tồn đấu nối dây điện răng xung quanh vườn cây nhà cha ruột hòng ngăn chặn người khác đột nhập.
Vào sáng ngày hôm sau khi ra vườn kiểm tra, Tôn phát hiện một người phụ nữ tử vong gần chỗ dây chì đã được đấu điện.
Sợ bị phát hiện, đối tượng đã mang thi thể nạn nhân ra xa khỏi vườn khoảng 50 mét thì bỏ lại.
Sau đó quay lại hiện trường.
Tháo gỡ dây trì dây điện đem giấu.
7 giờ sáng cùng ngày, gia đình nạn nhân phát hiện ra thi thể và báo cơ quan công an.
Biết không thể che giấu, Tồn đã đến cơ quan công an đầu thú.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Điều tra làm rõ vụ 17 đối tượng nam nữ thuê nguyên một căn nhà tại phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài để tổ chức sử dụng ma túy trái phép.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Bất ngờ đột kích vào một căn nhà thuộc khu phố Phước Tân, phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài.
Tại một phòng ngủ của ngôi nhà, lực lượng kiểm tra đã phát hiện và bắt quả tang 17 thanh niên nam nữ.
Đang quay cuồng bay lắc trong tiếng nhạc và ánh đèn mờ ảo.
Trong phòng vẫn còn có sử dụng ma túy.
Cơ quan công an đã xác định được đây là căn nhà các đối tượng đã thuê nguyên căn để sử dụng.
Một phòng ngủ của căn nhà đã được các đối tượng thiết kế cải tạo để sử dụng cho bay lắc với ma túy.
Trong khi đó thì tại Thanh Hóa, hàng trăm chai rượu ngoại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa phát hiện và bắt giữ trên địa bàn thị trấn Tân Phong.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô tải vi phạm luật an toàn giao thông do Phạm Đức Chiến, chú tại tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện trên xe có 432 chai rượu Chivas.
Macallan, Johnnie Walker và Jägermeister do nước ngoài sản xuất không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Phạm Đức Chiến không xuất trình được giấy tờ hợp lệ của lô hàng hóa nói trên.
Vụ việc vẫn đang được xử lý theo quy định.
Cũng trong ngày 11 tháng 11, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai cho biết vừa phối hợp với các lực lượng chức năng ra quân.
Bắt giữ và xử lý nhiều phương tiện cá nhân khai thác thủy sản trái phép trên lòng hồ Trị An.
Theo đó, sau nhiều đợt tổ chức mật phục.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 10 tháng 11, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai và các lực lượng chức năng.
Phát hiện chín phương tiện đang khai thác thủy sản trái phép.
Trong đó có các phương tiện sử dụng sung điện đánh bắt thủy sản trên khu vực lòng hồ.
Tại thời điểm kiểm tra, cả chín chủ phương tiện không xuất trình được các loại giấy phép.
Về khai thác thủy hải sản trên lòng hồ của cơ quan chức năng cấp.
Do đó lực lượng chức năng đã tiến hành đưa chín phương tiện về bến Đồng Trường.
Thuộc thị trấn Vĩnh An, huyện Vĩnh Cửu để tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết hiện đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy bãi phế liệu.
Rộng khoảng 1.000 m hai nằm trong khu dân cư trên đường Nguyễn Hữu Cảnh, phường Bình Nhâm, thành phố Thuận An.
Thời điểm trên, tại bãi tập kết phế liệu bất ngờ bốc cháy, chỉ ít phút ngọn lửa nhanh chóng.
Lan rộng kèm theo hàng loạt tiếng nổ khiến nhiều hộ dân hốt hoảng ôm đồ tháo chạy ra ngoài.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy của thành phố Thuận An cùng đội phòng cháy chữa cháy.
Khu công nghiệp V ship 1 đã có mặt để khống chế ngọn lửa sau khoảng 2 giờ nỗ lực.
Theo người dân phản ánh, thời gian gần đây, một công ty lớn chuyên thu mua thanh lý phế phẩm.
Từ các khu công nghiệp mang về đây làm nơi trung chuyển, phân loại và thường xuyên bốc mùi hôi.
Hóa chất trong khu dân cư khiến người dân rất bức xúc. Hiện nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được điều tra làm rõ.
Cũng vào sáng nay, một ngọn lửa lớn kèm khói đen đã bất ngờ bốc lên nghi ngút từ tầng 5 căn nhà.
Ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh rồi lan xuống các tầng dưới khiến cho 8 người mắc kẹt bên trong.
Lực lượng cứu hỏa đã phải dùng xe thang để giải cứu và hướng dẫn các nạn nhân thoát ra ngoài an toàn.
Khoảng 10 giờ sáng, lửa bất ngờ bùng phát tại khu vực tầng trên cùng của căn nhà số 404 đường Trần Hưng Đạo.
Đây là nhà ở kết hợp với kinh doanh ở tầng trệt.
Phát hiện vụ việc, lực lượng tại chỗ đã nỗ lực dùng bình chữa cháy để dập lửa và hô hoáng để những người ở trong thoát ra ngoài.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng đã lập tức có mặt và dùng xe thang chuyên dụng giải cứu hai người.
Hướng dẫn 6 người thoát nạn bằng thang bộ đến nơi an toàn để nhân viên y tế chăm sóc sức khỏe.
Ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn sau khoảng 30 phút, không để cháy lớn cháy lan sang những căn nhà cao tầng lân cận.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại do cháy gây ra đang được điều tra làm rõ. Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ việc có dấu hiệu lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt tài sản xảy ra tại thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương có liên.
Căn cứ kết quả điều tra xác định một số đối tượng đã lợi dụng vị trí công tác để thực hiện hành vi gian dối chiếm đoạt tài sản của Nguyễn Minh Quân, giám đốc bệnh viện thành phố Thủ Đức với số tiền đặc biệt lớn. Ngày 10 tháng 11 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với: 1. Trần Văn Long, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Truyền thông Du lịch Việt, có trụ sở chính tại thành phố Hồ Chí Minh và chi nhánh tại thành phố Hà Nội. 2. Bùi Thị Hồng Giang, luật sư, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Bùi Gia và Cộng sự, trụ sở chính tại thành
Ba. Hà Duy Tuấn, kinh doanh tự do. 4. Lê Thanh An, trú tại phường Phú Thuận, quận 7, tp Hcm. 5. Bùi Trung Kiên, trú tại phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Ngọc Triệu, chú tại xã Đại Đồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Cả 6 bị can đều bị khởi tố về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại Điều 355 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để.
Mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản.
Tòa án nhân dân huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng vừa xét xử lưu động về tội chống người thi hành công vụ.
Đối với hai bị cáo là Ma Văn Thanh và Ma Văn Thư cùng chú tại xóm Tổng Phườn.
Xã Nam Quang, huyện Bảo Lâm. Thanh và Thư là hai bố con.
Theo cáo trạng, ngày 17 tháng 9 năm 2021.
Tổ công tác công an huyện Bảo Lâm đang thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Giải tỏa hoạt động khai thác vàng trái phép tại doanh nghiệp tư nhân Nguyễn Đông.
Điểm Lũng Vài, xóm Khâu Cà, xã Nam Quang.
Mặc dù công an huyện và dân quân xã đã giải thích yêu cầu người dân rời khỏi khu vực.
Nhưng hai bố con Thanh và Thư không chấp hành, có lời lẽ kích động.
Lôi kéo người dân, dùng sẻng tấn công lực lượng chức năng, khiến hai đồng chí công an bị thương.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên án phạt Ma Văn Thanh 12 tháng tù, Ma Văn Thư 15 tháng tù giam.
Liên quan đến vụ bé gái bị sát hại trên núi ở An Giang, sáng nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Trần Phước Tân, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Trú tại xã Mỹ Hiệp, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về các hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Và giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ngày ba tháng mười một, tại thị trấn Phú Mỹ, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Tân có quen biết với anh Nguyễn Hải Đăng và con gái anh Đăng sinh năm 2009.
Vào chiều ngày năm tháng mười một, Tân nói với cháu bé sẽ mua điện thoại cho cháu học online.
Đến khoảng 14 h ngày 6 tháng 11, sau khi nhậu, Tân điều khiển xe mô tô chở cháu bé về nhà Tân.
Ở trên núi Cấm thuộc xã An Hảo, huyện Tịnh Biên.
Tại đây Tân đã quan hệ tình dục với cháu bé.
Vào sáng hôm sau ngày 7 tháng 11, Tân chở cháu bé đến khu vực ấp Núi Két, xã Thới Sơn, huyện Tịnh Biên.
Rồi dẫn lên núi giết chết.
Sau khi gây án, Tân điều khiển xe về đến khu vực phà Châu Giang thuộc thành phố Châu Đốc.
Thì bị công an huyện Phú Tân phát hiện đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Tân quanh co không thừa nhận.
Tuy nhiên, sau nhiều giờ đấu tranh, đến sáng ngày 8 tháng 11, Tân đã thừa nhận.
Và chỉ nơi Tân thực hiện hành vi giết cháu bé.
Được biết, Tân từng có một tiền án 11 năm tù về tội hiếp dâm trẻ em.
Ngày 1 tháng 9 năm 2020, Tân chấp hành án xong trở về địa phương thì tiếp tục tái phạm.
Chỉ chưa đầy một giờ đồng hồ vào cuộc, sáng nay, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ được đối tượng là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản.
của một người dân trên địa bàn
đối tượng được xác định là tân
Đối tượng được xác định là Nguyễn Quang Nam, 24 tuổi, quê tại tỉnh Thanh Hóa.
Tạm trú phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ.
Theo thông tin trình báo của ông Trần Quang Bình, 49 tuổi, trú tại địa phương.
Vào sáng ngày 11 tháng 11, khi đang ngồi ăn sáng tại một quán ở đường Võ An Ninh.
Phường Hoa Xuân và có để ví trên bàn ăn thì bị một thanh niên tiến đến giật lấy và bỏ chạy.
Nhận được tin báo, công an quận Cẩm Lệ khẩn trương vào cuộc và chưa đầy một tiếng sau.
Đã truy tìm ra tung tích của thủ phạm.
Khám xét tại nơi ở của Bình, lực lượng công an phát hiện một ví da bên trong có 3 triệu đồng.
Và nhiều giấy tờ mang tên Trần Quang Bình.
Công an tỉnh Ninh Thuận đã khởi tố bổ sung vụ án, khởi tố bị can Phan Thị Hoa.
Tên gọi khác là Lợi, sinh năm 1978, trú tại thôn Lạc Nghiệp 2, xã Cà Ná, huyện Thuận Nam.
Về hành vi mua bán tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Từ đầu tháng.
Năm 2021, Phan Thị Hoa đã 5 lần mua vật liệu nổ gồm 500 kíp nổ và 50 mét dây cháy chậm của Nguyễn Thị Quân.
Sinh năm 1975, trú tại phường Đông Hải để bán lại cho một số người dân đi biển trên địa bàn xã Cà Ná kiếm lời.
Liên quan đến vụ án này, Quân đã bị khởi tố và bắt tạm giam để phục vụ công tác điều tra vào tháng 7 năm 2021.
Năm 2008, cả hai đã bị Tòa án Nhân dân huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận xử phạt án treo về tội mua bán, tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê từ đầu năm đến nay, Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã triệt phá 18 vụ, bắt giữ 92 đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật liên quan đến cờ bạc.
Vào thời điểm càng về cuối năm, dự báo tệ nạn đánh bạc có chiều hướng gia tăng.
Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đang triển khai các biện pháp nhằm kìm giữ và ngăn chặn loại tội phạm này.
Mới đây nhất, tại thôn Cáp Con, xã Viễn Sơn, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, tổ công tác đội điều tra tổng hợp công an huyện Văn Yên phối hợp với công an xã Viễn Sơn đã phát hiện, bắt quả tang một nhóm 9 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa, được thua bằng tiền, thu giữ tại chỗ gần 30 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tang vật liên quan.
Kể từ đầu năm đến nay, Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã triệt phá 18 vụ, bắt giữ 92 đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật liên quan đến cờ bạc, thu giữ hơn 64 triệu đồng và các tang vật, đã khởi tố 6 vụ, 34 bị can, xử phạt vi phạm hành chính 12 vụ, 58 đối tượng, phạt tiền hơn 56 triệu đồng nộp ngân sách nhà nước.
Có thể thấy, bên cạnh tội phạm đánh bạc truyền thống lợi dụng các địa bàn xa trung tâm, khu vực rừng núi tổ chức đánh bạc và cho người cảnh giới, thì hiện nay các đối tượng đánh bạc sử dụng mạng internet, mạng viễn thông gồm các hình thức lô đề, cá độ bóng đá, lợi dụng các trò chơi điện tử như máy bắn cá để đánh bạc.
Trong năm 2021 thì trên địa bàn huyện Văn Yên thì xuất hiện hai loại hình về hình thức đánh bạc, nó gồm là đánh bạc với hình thức ghi số lô số đề.
Là đánh bạc bằng hình thức đánh sóc đĩa. Đối với hình thức đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề thì các đối tượng càng ngày càng tinh vi hơn và có những cái hình thức sử dụng hơn so với cả trước đây là đánh bạc người ta có thể là chỉ ghi bằng bàn giấy hoặc là viết.
Bây giờ người ta sử dụng điện thoại, sử dụng các ứng dụng như Zalo, Facebook để làm với mục đích là để ngăn chặn cơ quan chức năng phát hiện.
Từ hàng loạt vụ tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc do lực lượng chức năng triệt phá vừa qua cho thấy nạn cờ bạc đang ở mức rất cần báo động.
Cờ bạc không chỉ bó hẹp trong phạm vi địa phương mà còn sử dụng công nghệ cao, diễn ra trên không gian mạng, gây ra hệ lụy và hậu quả đối với đạo đức, trật tự an toàn xã hội.
Trong thời gian tới thì dự báo là cuối năm 2021 thì tình hình tệ nạn cờ bạc này có thể là vẫn tiếp tục diễn biến.
Vậy đội cảnh sát hình sự cũng đã đưa ra các biện pháp để làm sao là ngăn ngừa phòng chống loại tội phạm.
Tệ nạn cờ bạc này tập trung cử các lực lượng trinh sát của đội xuống các cái địa bàn, đặc biệt là các địa bàn trọng điểm mà có các cái đối tượng.
Thường xuyên có biểu hiện hoạt động phạm tội cờ bạc để tìm cách nắm bắt các thông tin, nếu phát hiện thì nhanh chóng đấu tranh triệt phá hoặc là vô hiệu hóa các cái tụ điểm cờ bạc.
Tăng cường công tác tuyên truyền đối với người dân để người dân nắm bắt về phương thức hoạt động và tác hại của tội phạm.
Tệ nạn cờ bạc. Tệ nạn cờ bạc dẫn tới nhiều hệ lụy cho xã hội, làm gia tăng nhiều loại tội phạm khác như cho vay nặng lãi, cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Gây ảnh hưởng lớn đến an ninh trật tự và bức xúc trong xã hội.
Vì vậy, thời gian tới, Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái sẽ tiếp tục nỗ lực, quyết tâm ngăn chặn, đẩy lùi tội phạm cờ bạc ra khỏi địa bàn, đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân. Đây.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sơn La vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Trọng Thắng và ra quyết định khởi tố bị can đối với Trần Văn Lợi về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định từ tháng 5 năm 2020 đến tháng 9 năm 2021, Trần Văn Lợi đã cùng Nguyễn Trọng Thắng chỉ đạo vận hành khai thác khoáng sản, tức là đất sét, khi chưa được cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền cho phép.
Để sản xuất và bán ra thị trường hơn 29 triệu viên gạch, tồn kho hơn 1 triệu viên gạch, khối lượng đất trong kho lưu thì chứa hơn 1.800 mét khối, tổng khối lượng khoáng sản đất sét đã khai thác trái phép là hơn 40.600 mét khối, có giá trị hơn 2,1 tỷ đồng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đang tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Mặc dù đã bị xử phạt nhiều lần vi phạm về môi trường nhưng do lợi nhuận nên chủ cơ sở bất chấp pháp luật và tiếp tục cho cơ sở hoạt động trở lại.
Vào ngày 10 tháng 11, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã kiểm tra đột xuất và phát hiện doanh nghiệp chuyên sản xuất mỡ bôi trơn, mỡ bò gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng trong khu dân cư.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 10 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã kiểm tra đột xuất cơ sở chuyên tái chế dầu mỡ bôi trơn có địa chỉ tại tổ 31 khu phố 7, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, do bà Đinh Thị Kim Thúy làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã ghi nhận cơ sở rộng khoảng 4.000 m2 đang có trên 10 công nhân đang vận hành các máy móc để sản xuất tái chế từ dầu nhớt thành mỡ bôi trơn tại xưởng số 2.
Tuy nhiên cơ sở không đảm bảo về môi trường, hàng nghìn thùng phi can nhựa chất đống trong các xưởng. Quanh khu vực cơ sở sản xuất không có mái che để nhớt thải chảy vương vãi ra môi trường.
Thậm chí nước từ cơ sở tái chế chưa qua xử lý đã chảy tràn ra ngoài khuôn viên.
Với dòng nước đen đặc quánh.
Tang vật thì chúng tôi đang tiến hành thống kê để mà xác định rõ cái tính chất mức độ.
Còn về cái hành vi vi phạm thì ở cái nhận định ban đầu chúng tôi sẽ thấy thì trước hết nó là cái hoạt động tái chế cái sản phẩm nhớt đã qua sử dụng này với một cái quy mô mức độ như thế này.
Tại một cái khu vực địa điểm nằm trong khuôn viên chu vi của thành phố thì trước hết là nó vi phạm về cái quy định trong công tác bảo vệ môi trường.
Thì cụ thể chúng tôi sẽ tiến hành xác minh, điều tra làm rõ và có những cái đề xuất xử lý theo quy định của pháp luật.
Đây không phải là lần đầu doanh nghiệp này vi phạm về môi trường.
Trước đó vào tháng 8 năm 2020 và tháng 6 năm 2021, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa cũng đã kiểm tra phát hiện cơ sở này vi phạm và đã bị xử phạt gần 200 triệu đồng.
Mặc dù Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân phường Long Bình kiểm tra giám sát và yêu cầu chủ cơ sở phải di rời ra khỏi dân cư.
Nhưng đến nay không những chưa di rời mà còn tiếp tục lén lút hoạt động và gây ô nhiễm về môi trường.
Thì có là quyết định đóng cửa.
Nhưng mà tôi cũng có làm đơn để tôi xin với chủ tịch thành phố để khi mà di dời những cái hàng tồn kho đó để hết cho bây giờ mang đi nữa thì không có chỗ.
Rồi vừa qua vừa sinh xong thì dịch bệnh đó 3-4 tháng nay là đóng cửa.
Nó phong tỏa hết, bây giờ mới vừa mở cửa ra chừng độ mấy ngày á là anh em cũng như là nói thật với chú, tiền lương cũng chả có tiền trả luôn.
Giờ mình xin để xử lý hàng tồn kho để mình giải quyết cho công nhân.
Hiện lực lượng công an thành phố Biên Hòa phối hợp với Sở Tài nguyên Môi trường tiến hành lấy các mẫu nước, đất.
Không khí khu vực trong và ngoài cơ sở này để kiểm nghiệm xác định mức độ vi phạm, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo kế hoạch thì từ quý 1 năm 2021 và quý 1 năm 2022, Hà Nội sẽ triển khai tiêm vaccine cho toàn bộ trẻ đủ 12 đến 17 tuổi.
Bao gồm trẻ đi học tại các trường đóng trên địa bàn thành phố và trẻ không đi học sinh sống tại Hà Nội.
Có chỉ định sử dụng vaccine của nhà sản xuất và Bộ Y tế.
Hà Nội.
Dự kiến có 791.921 trẻ từ 12 đến 17 tuổi được tiêm vaccine covid mười.
Trong đó có 519.547 trẻ từ 12 đến dưới 16 tuổi và 272.374 trẻ từ 16 đến dưới 18 tuổi.
Việc triển khai tiêm cho trẻ được tiến hành ngay khi tiếp nhận vaccine và tùy theo tiến độ cung ứng vaccine của Bộ.